Ngày 24 tháng 5 tại tỉnh Xiêng Khoảng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk chính thức ra mắt công ty Lao Zagro và khởi công xây dựng giai đoạn 1 của tổ hợp resort bò sữa Organic với quy mô 5.000 ha tại Lào. Đây là kết quả của sự hợp tác giữa doanh nghiệp ba nước Lào, Việt Nam và Nhật Bản. Sự kiện nhận được sự quan tâm và tham dự của bà Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.